Chiều ngày 21 tháng 12, Ban chỉ đạo chương trình 07 của Thành ủy Hà Nội về nâng cao hiệu quả công tác phòng chống tham nhũng, thực hành tiết kiệm, chống lãng phí giai đoạn 2016-2020 đã tổ chức hội nghị giao ban đánh giá kết quả hoạt động của Ban chỉ đạo trong năm 2017, triển khai phương hướng nhiệm vụ trọng tâm năm 2018.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội chủ trì hội nghị.
Theo báo cáo trong năm 2017, Ủy ban kiểm tra các cấp trong Đảng bộ thành phố Hà Nội đã phát hiện nhiều trường hợp vi phạm, thi hành kỷ luật 8 tổ chức đảng và 203 đảng viên.
Cơ quan điều tra Công an thành phố đã thụ lý điều tra 42 vụ án tham nhũng, ban hành kết luận điều tra đề nghị truy tố, chuyển viện kiểm sát 22 vụ trên 91 bị can.
Tòa án nhân dân hai cấp đã thụ lý 44 vụ trên 150 bị cáo. Đã.
Xét xử 22 vụ trên 78 bị cáo.
Trong công tác thực hành tiết kiệm chống lãng phí, Hà Nội đã giảm chi thường xuyên số tiền gần 1.500 tỷ đồng so với dự toán được giao.
Đánh giá cao những kết quả của Ban chỉ đạo chương trình 07 đạt được trong năm 2017, đồng chí Hoàng Trung Hải yêu cầu Ban chỉ đạo tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức, ý thức trách nhiệm của cán bộ đảng viên và nhân dân về công tác phòng chống tham nhũng, thực hành tiết kiệm chống lãng phí.
Đồng thời thực hiện hiệu quả kiểm soát tài sản thu nhập và các quy định về kê khai, công khai tài sản thu nhập, giải trình thu nhập bất minh, xử lý nghiêm người kê khai tài sản không trung thực.